Chính phủ vừa ban hành Nghị định 54 năm 2019 quy định về kinh doanh dịch vụ karaoke.
Dịch vụ vũ trường. Nghị định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9.
Theo đó, để kinh doanh dịch vụ karaoke, doanh nghiệp hoặc hộ kinh doanh phải bảo đảm các điều kiện.
Về phòng chống cháy nổ và an ninh trật tự. Phòng hát phải có diện tích sử dụng từ 20 m2 trở lên.
Không kể công trình phụ. Không được đặt chốt cửa bên trong phòng hoặc đặt thiết bị báo động.
Trừ các thiết bị báo cháy nổ. Đáng lưu ý với dịch vụ karaoke, doanh nghiệp, hộ kinh doanh.
Cung cấp dịch vụ này không được hoạt động từ 0 giờ đến 8 giờ sáng. Còn với dịch vụ vũ trường.
Các đơn vị kinh doanh không được mở cửa trong thời gian từ 2 giờ đến 8 giờ hàng ngày.
Và không cung cấp dịch vụ vũ trường cho người chưa đủ 18 tuổi.